Công an tỉnh Gia Lai đã tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân và gặp mặt tôn vinh điển hình tiên tiến.
Phong trào học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy đã được lan tỏa sâu rộng trong công an Gia Lai, tạo khí thế thi đua sôi nổi trong toàn lực lượng.
Khắc ghi lời dạy của Bác, những năm qua, Công an tỉnh Gia Lai đã chủ động nắm, phân tích, dự báo tình hình, tham mưu cho cấp ủy, chính quyền, huy động cả hệ thống chính trị tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Sau gần một năm phát động và thực hiện đợt thi đua đặc biệt này, công an các đơn vị địa phương đã lập nhiều thành tích, chiến công xuất sắc trong công tác, chiến đấu.
Có 366 tập thể, 752 cá nhân được các cấp, các ngành khen thưởng.
Nhân dịp này, hội nghị đã tôn vinh khen thưởng 72 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân giai đoạn.